Vào đầu giờ chiều nay theo giờ Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng phu nhân dẫn đầu đoàn cấp cao Việt Nam.
Đã đến sân bay quân sự Palam, New Delhi, bắt đầu chương trình dự hội nghị cấp cao ASEAN Ấn Độ.
Đón Thủ tướng và phu nhân tại sân bay về phía Ấn Độ có Bộ trưởng Bộ Nguồn nước và Nguồn nhân lực.
Tư lệnh không quân Palam, Đại sứ Ấn Độ tại Việt Nam Parvathaneni Harish cùng lãnh đạo Bộ Ngoại giao.
Lễ đón được tổ chức trang trọng với một sân khấu lớn được dựng lại tại chính sảnh sân bay quân sự Palam.
Tại đây, đông đảo các diễn viên, nghệ sĩ Ấn Độ chào đón Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao Việt Nam.
Bằng những tiết mục nghệ thuật, ca kịch đặc sắc, vui tươi, đậm đà bản sắc văn hóa truyền thống của các dân tộc Ấn Độ.
Theo chương trình dự kiến, hôm nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ hội đàm với Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi.
Thăm và nói chuyện với cán bộ.
Nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Ấn Độ.
Ngày mai, Thủ tướng dự phiên họp giữa các nhà lãnh đạo ASEAN và Thủ tướng Ấn Độ.
Dự hội nghị cấp cao ASEAN Ấn Độ, dự lễ phát hành tem kỷ niệm cấp cao ASEAN Ấn Độ.
Tham quan triển lãm 20 bức tranh về ASEAN Ấn Độ.
Thủ tướng cũng sẽ có những hoạt động tiếp xúc song phương với lãnh đạo các nước tham dự hội nghị.
Lãnh đạo các tập đoàn lớn của thế giới và châu Á.